Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa diện rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ra động từ 17 đến 20 độ.
Riêng tại khu Tây Bắc Bộ, nhiệt độ là 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Hầu khắp khu vực duy trì trạng thái trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình tăng cường.
Dồn xuống phía nam của khối không khí lạnh cũng sẽ gây mưa trở lại cho khu vực này.
Tại khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ kết hợp với hội tụ gió ở trên cao.
Nên thời tiết khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ, phổ biến sẽ có mưa rải rác.
Trời chuyển rét với nhiệt độ sẽ giao động ngày đêm phổ biến là từ 17 cho đến 23 độ.
Vào đến khu vực Trung và Nam Trung Bộ trong ngày mai sẽ có mưa, mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông dọc các tỉnh từ Quảng Bình vào đến Khánh Hòa.
Riêng tại Ninh Thuận và Bình Thuận là nơi có thời tiết ít thay đổi.
Phổ biến chỉ có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Ở khu vực các tỉnh Trung Trung Bộ sẽ phổ biến 24 đến 27 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ là 28 đến 31 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến ít mưa, chủ yếu xảy ra về đêm.
Ngày có nắng nhiều với nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên sẽ phổ biến là 27 đến 30 độ.
Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, tại khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 1,5 đến 2 mét, biển động.
Trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ phổ biến ít mưa, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông diện rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 23 đến 28 độ và 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rải rác, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 16 đến 20 độ.